trong phần tin quốc tế siri bác bỏ cáo buộc của nước mỹ về việc sử dụng vũ khí hóa học

Lực lượng nổi dậy kiểm soát ở Đông Ghouta, phía đông thủ đô Damas. Bộ Ngoại giao Syria vừa khẳng định đây là những cáo buộc giả dối, không có căn cứ.
Các tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh các bên tại Syria đang thúc đẩy tiến trình chuyển giao chính trị sau kết quả Đại hội đối thoại dân tộc Syria vừa diễn ra ở Sochi. Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Syria nhấn mạnh cáo buộc mà phía Mỹ đưa ra vào thời điểm này có thể hủy hoại những nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng Syria thông qua con đường hòa bình mà không có sự can thiệp của nước ngoài.
Chính phủ Syri tái khẳng định quan điểm chống sử dụng vũ khí hóa học và quốc gia này đã giao toàn bộ kho vũ khí hóa học cho tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW tiêu hủy.

Nhằm tiếp tục gây sức ép buộc Triều Tiên phải từ bỏ chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa.
Hãng tin Kyodo dẫn nguồn tin cho biết, vấn đề quy mô tập trận chung Mỹ-Hàn sẽ được thảo luận khi Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence gặp Thủ tướng Abe tại Tokyo trước khi tới tham dự lễ khai mạc Olympic tại Hàn Quốc.
Hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ thể hiện quan điểm này với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in trong cuộc gặp ba bên tại Pyeongchang.
Mỹ và Hàn Quốc đã nhất trí hoãn cuộc tập trận chung thường niên cho tới sau kỳ Olympic Pyeongchang.
Từ ngày 9 tới ngày 25 tháng 2 và Paralympic Pyeongchang từ ngày 9 tới ngày 18 tháng 3 nhằm đáp lại tín hiệu tích cực mà nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đưa ra trong thông điệp năm mới.
Sau gợi ý đối thoại của ông Kim, hai miền Triều Tiên đã nối lại đường dây nóng quân sự, tổ chức cuộc đối thoại cấp cao đầu tiên sau hơn 2 năm và tiến hành nhiều cuộc họp cấp chuyên viên nhằm chuẩn bị cho đoàn Triều Tiên tham gia Olympic Pyeongchang 2018.
Tuy nhiên, Nhật Bản vẫn giữ quan điểm cảnh giác và cứng rắn đối với Bình Nhưỡng.
Câu chuyện về một em bé được sinh ra trên tàu cứu hộ trong hành trình di cư trên biển Địa Trung Hải đã trở thành chủ đề của bài hát mà nước Pháp sẽ đem đến trong cuộc thi Eurovision Song năm nay.
Ca khúc này sẽ thể hiện niềm khao khát được sống trong hòa bình của những người di cư.
Nhóm nhạc Pháp Madame Monsieur được lựa chọn để thể hiện ca khúc Merci, cảm ơn, trong cuộc thi Eurovision Song năm nay.
Messi cũng là tên của bé gái đã được sinh ra trong hành trình di cư qua biển Địa Trung Hải.
Chúng tôi chỉ có bức ảnh của bé Mercy được chụp 15 phút ngay sau khi bé chào đời.
Một bé gái nhỏ nhắn với tràn đầy hy vọng, và cái tên của bài hát được đặt tên theo đúng tên của bé gái.
Ca khúc này được hy vọng sẽ chống lại những nạn lạm dụng buôn người, đồng thời tiếp thêm sức mạnh cho những người di cư để họ khao khát tiếp tục cuộc sống mới.
Trong vòng 2 năm qua, tổ chức SOS Địa Trung Hải đã đón hơn 28.000 người di cư vì lý do chiến tranh, nghèo đói.
Những người này thường chọn đích đến.
Là châu Âu. Trong hành trình ấy, cô Tayo, người Nigeria đã sinh hạ bé Messi trong vòng tay chào đón của nhiều người xa lạ.
Tôi rất mừng vì nước Pháp đã chọn bài hát Merci là ca khúc chính thức để tham gia Eurovision Song.
Điều đó đang tiếp thêm động lực sống của nhiều người di cư.
Vòng cuối cùng của cuộc thi Eurovision Song sẽ được diễn ra vào ngày 12 tháng 5 tại Lisbon, Bồ Đào Nha.
Lần gần đây nhất nước Pháp giành giải quán quân trong cuộc thi này là vào năm.
1977. Dịch cúm tại nước Mỹ đang trở nên trầm trọng khi ngày càng có thêm nhiều người phải tới các phòng khám bệnh và tỷ lệ người nhập viện đang ở mức cao nhất trong gần 10 năm qua.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC cho biết 16 trẻ em đã tử vong vì cúm trong tuần kết thúc ngày 27 tháng 1, đưa số ca trẻ em tử vong vì cúm lên 53 trường hợp.
Cũng theo CDC, trong 100.000 người dân thì có 51,4 người nhập viện vì cúm.
Người lớn trong độ tuổi từ 65 trở lên có tỷ lệ nhập viện cao nhất, sau đó là những người trong độ tuổi từ 50 tới 64 và trẻ em dưới 5 tuổi.
CDC lo ngại rằng đợt dịch năm 2018 có thể trầm trọng hơn đợt dịch năm 2014-2015.
CDC cho biết dịch cúm đã lan rộng 48 bang, trong đó duy nhất bang Oregon báo cáo mức độ dịch giảm.
Tuy nhiên, số bang có mức độ dịch lan mạnh tăng từ 39 lên 42 bang.
Dịch cúm tại Mỹ đã kéo dài được 10 tuần và dự kiến sẽ còn kéo dài.
Ít nhất là vài tuần nữa.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.